Đối tượng Nguyễn Chí Vững sinh năm 1981, trú tại ấp Lung Chim, xã Định Thành, huyện Đông Hải, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên án 6 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo kết quả điều tra của Công an tỉnh Bạc Liêu, trong khoảng thời gian từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 31 tháng 8 năm 2018.
Đối tượng Nguyễn Trí Vững đã tạo lập hai tài khoản Facebook với tên Nguyễn Trí Vừng và Viên Gạch Nhỏ để tổ chức livestream trên Facebook.
Nhiều lần chia sẻ các thông tin xuyên tạc, kích động tư tưởng, hoạt động chống phá Đảng và Nhà nước.
Đồng thời tham gia một nhóm kín đưa hàng trăm thông tin có nội dung trao đổi, bàn bạc về kế hoạch kích động, lôi kéo người khác tham gia biểu tình vào các ngày lễ lớn của đất nước.
Hay trước đó, Công an thành phố Bạc Liêu phát hiện và mời làm việc đối tượng Dương Tấn Khoa, sinh năm 1900.
Trú tại khóm 2 phường 7 thành phố Bạc Liêu để điều tra về việc thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook với tên Khoa Henry, Anh Khoa Music.
Đăng tải các bài viết, hình ảnh kêu gọi tổng biểu tình lên mạng xã hội.
Trước những tài liệu chứng cứ lực lượng công an thu thập được, đối tượng Dương Tấn Khoa đã thừa nhận toàn bộ hành vi sai trái của mình.
Đồng thời cam kết không đăng tải các thông tin sai lệch lên mạng xã hội, gây mất ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Nội dung là lời kêu gọi tổng biểu tình ngày 17 tháng 6, lời kêu gọi toàn dân Việt Nam tổng xuống đường ngày 17 tháng 6 quyết lật đổ Cộng sản Việt Nam.
Em thấy hành vi của mình là sai trái và em cam kết sẽ không còn đăng tải những lời kêu gọi nữa.
Thời gian qua, Công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện nhiều vụ tấn công mạng vào hệ thống thông tin, mạng máy tính của các sở ban ngành tỉnh.
Gần 50 trường hợp sử dụng mạng xã hội Facebook chia sẻ bình luận các bài viết có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước để kích động người dân tham gia biểu tình chống chính quyền.
Thời gian tới, Công an tỉnh sẽ tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác sau.
Một là tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về công tác bảo vệ an ninh mạng.
Nhất là nghị quyết 30 của Bộ Chính trị về chiến lược an ninh quốc gia.
Hai là tập trung chỉ đạo triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác bảo vệ an ninh mạng.
Nắm chắc tình hình, kịp thời phát hiện, tổ chức đấu tranh ngăn chặn, xử lý hiệu quả hoạt động tấn công mạng.
Lợi dụng không gian mạng xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, xây dựng không gian mạng an toàn.
Lành mạnh, bảo vệ vững chắc chủ quyền, lợi ích quốc gia.
Ba là phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành liên quan, tập tham mưu cấp ủy chính quyền.
Các cấp nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh mạng.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị tham gia góp phần bảo vệ an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Với quyết tâm chính trị cao nhất, Công an Bạc Liêu tích cực phòng ngừa, đấu tranh.
Phản bác các luận điệu tuyên truyền, xuyên tạc, chống phá Đảng, nhà nước trên không gian mạng.
Cũng như các hành vi lợi dụng không gian mạng để hoạt động phạm tội.
Góp phần bảo vệ vững chắc an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Rạng sáng nay, tại huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra vụ cháy nhà khiến ba người trong một gia đình tử vong.
Vào khoảng 0 giờ 40 phút sáng nay, người dân địa phương bất ngờ phát hiện căn nhà của anh Phạm Bá Tân.
Sinh năm 1984, trú tại thôn Đức Phú, xã Phong Hòa, huyện Phong Điền bốc cháy.
Lúc này trong căn nhà có anh Tân và hai người con trai tên Phạm Bá Quốc Thái.
sinh năm 2010 và Phạm Gia Trường sinh năm 2017.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt tại hiện trường.
Sau 30 phút thì đám cháy được dập tắt.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện chiếc giường ba cha con anh Tân nằm ngủ.
Bị lửa thiêu dụi và có mùi xăng nồng nặc.
Qua điều tra, cơ quan chức năng bước đầu xác định nguyên nhân của vụ hỏa hoạn có thể là do anh Tân đã châm lửa đốt nhà.
Được biết anh Tâm làm nghề sửa xe máy và trước đó vợ chồng anh Tân có xảy ra mâu thuẫn.
Anh Tân đã có hành vi đánh đập vợ.
Khi vụ việc xảy ra thì vợ anh Tâm đang ở nhà ngoại và lực lượng công an cũng đã phát hiện thư tuyệt mệnh của anh Tâm.
Trong khi đó, một lô hàng gồm 22.000 khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị tổ kiểm tra liên ngành của tỉnh Lào Cai kiểm tra, phát hiện và thu giữ.
Vào khoảng 14 giờ chiều nay tại khu vực km số 4, xã Bản Lầu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Tổ kiểm tra liên ngành gồm Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh, đội quản lý thị trường số 5, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Đội kiểm soát hải quan Lào Cai đã tiến hành kiểm tra, bắt giữ lô hàng gồm.
Thùng bìa giấy, bên trong có chứa hơn 22 khẩu trang.
Tại thời điểm kiểm tra, không có chủ lô hàng và không xác minh được nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và thu giữ toàn bộ lô hàng trên để tiếp tục điều tra xử lý.
Hôm nay, Sở Nội vụ tỉnh Đắk Nông công bố quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về việc tạm thời điều động công tác.
Đối với ông Trần Thanh Bình, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông.
Ông Trần Thanh Bình được điều động đến nhận công tác tại Sở Y tế tỉnh Đắk Nông.
Nhiệm vụ cụ thể sẽ do Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Nông phân công.
Lý do điều chuyển là bởi ông Trần Thanh Bình chưa thực hiện tốt việc triển khai nhiệm vụ do các cấp giao.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông cũng tạm giao ông Hà Văn Hùng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Nông.
Phụ trách điều hành Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông thay ông Trần Thanh Bình.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế đã công bố hướng dẫn cách ly đối với những trường hợp nhiễm, nghi nhiễm nCoV.
Một, đối tượng cách ly, những người không có các triệu chứng nghi nhiễm nCoV, ho, sốt, khó thở.
Và có một trong những yếu tố sau đây.
Sống trong cùng nhà, nơi lưu trú, cùng làm việc, cùng nhóm du lịch, đoàn công tác.
Nhóm vui chơi với trường hợp bệnh xác định hoặc trường hợp bệnh nghi ngờ trong thời gian mắc bệnh.
Có tiếp xúc gần trong vòng 2 mét với trường hợp bệnh xác định hoặc trường hợp bệnh nghi ngờ.
Trong thời gian mắc bệnh ở bất kỳ tình huống nào.
Ngồi cùng hàng hoặc trước sau hai hàng ghế trên cùng một chuyến xe toa tàu, máy bay.
Với trường hợp bệnh xác định hoặc trường hợp bệnh nghi ngờ.
Người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam từ Trung Quốc hoặc từng đi qua Trung Quốc.
Trừ tỉnh Hồ Bắc trong vòng 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Thời gian cách ly.
Cách ly tối đa 14 ngày.
Số ngày cách ly cụ thể được tính từ ngày tiếp xúc.
Lần cuối với trường hợp bệnh xác định hoặc trường hợp bệnh nghi ngờ.
Hoặc từ ngày nhập cảnh vào Việt Nam.
Khi người nghi ngờ mắc bệnh được chẩn đoán loại trừ không mắc bệnh.
Thì những người được cách ly có liên quan sẽ kết thúc việc cách ly.
Tổ chức thực hiện cách ly.
Người được cách ly chấp hành việc tự cách ly tại nhà, tốt nhất cách ly ở một phòng riêng.
Trong trường hợp gia đình nơi lưu trú không có phòng riêng.
Thì giường ngủ của người được cách ly nên cách xa giường ngủ của các thành viên khác.
Trong gia đình ít nhất 2 mét.
Phòng cách ly nên đảm bảo thông thoáng khí, thường xuyên được vệ sinh.
Tự đo nhiệt độ cơ thể ít nhất 2 lần sáng chiều một ngày.
Ghi chép kết quả đo và tình trạng sức khỏe chung vào phiếu theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Hàng ngày hạn chế ra khỏi phòng riêng, hạn chế tiếp xúc trực tiếp với người trong gia đình.
Đeo khẩu trang, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn khác.
Hàng ngày, thông báo cho cán bộ y tế hai lần sáng chiều.
Về kết quả đo nhiệt độ và tình hình sức khỏe của bản thân.
Thông báo ngay cho cán bộ y tế khi có một trong các triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh.
Sốt, ho, khó thở. Không được tự động rời khỏi nhà, nơi cư trú.
Người được cách ly phải thu gom khẩu trang, khăn, giấy lau mũi, miệng đã qua sử dụng.
Vào túi đựng rác thải riêng, không ăn chung cùng với những người khác trong gia đình nơi lưu trú.
Tỉnh Quảng Bình có một cửa khẩu quốc tế và một cửa khẩu phụ.
Một ngày có hàng nghìn người dân qua lại xuất cảnh sang Việt Nam.
Trước tình hình nguy cơ dịch bệnh ncov có thể lây lan vào tỉnh Quảng Bình.
Các ngành chức năng của tỉnh đã chủ động tăng cường nhân lực, vật lực trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời tăng cường tuyên truyền cho nhân dân nâng cao ý thức tự phòng chống một cách quyết liệt và hiệu quả.
Cửa khẩu Cha Lo, tỉnh Quảng Bình, tất cả các phương tiện di chuyển qua cửa khẩu đều được kiểm soát chặt chẽ.
Tất cả các hành khách phải kiểm tra thân nhiệt bắt buộc.
Thực hiện làm thủ tục theo hướng dẫn của các đơn vị chức năng.
Tại các khu vực xuất nhập cảnh, các trường hợp làm thủ tục đều được cảnh báo về dịch bệnh và các phương án phòng ngừa. Phối hợp với các ngành chức năng tại cửa khẩu thì làm tốt cái công tác là tuyên truyền, rồi là hướng, đặc biệt là cơ quan y tế là hướng dẫn hành khách là vào đo thân nhiệt để làm các cái bước ban đầu về y tế trước khi vào làm thủ tục, tham mưu cho.
Cấp trên thì thay đổi quy trình kiểm tra kiểm soát. Thứ nhất là cụ thể đó là đem cái cơ quan y tế lên hàng đầu để là xác định và phát hiện và xác định được các cái trường hợp mà bị nhiễm để là sẵn sàng xử lý và có hiệu quả.
Tại các cửa biển, các tàu, thuyền có người lao động nước ngoài và Trung Quốc vào Việt Nam.
Đều được lực lượng chức năng yêu cầu dừng ngoài cột mốc số 0 để kiểm tra tình trạng sức khỏe, thân nhiệt cùng các điều kiện hoạt động khác.
Đối với công tác kiểm soát ở khu vực cửa khẩu thì đưa cái lực lượng kiểm dịch.
Bố trí cái lực lượng kiểm dịch lên tuyến đầu và đối với các cái hành khách rồi người nước ngoài đến từ các vùng dịch hoặc là quá cảnh qua các vùng dịch.
Thì không làm các thủ tục nhập cảnh cho các đối tượng này.
Rồi về ở các cảng biển thì dừng cấp cái giấy phép đi bờ.
Đối với các thuyền viên.
Đến trên các tàu hàng đến từ Trung Quốc.
Còn tại các điểm du lịch và các điểm lưu trú tập trung đông người, lực lượng công an đã kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ công tác khai báo lưu trú của các cơ sở.
Quản lý chặt chẽ số lượng du khách đến lưu trú tại cơ sở, đặc biệt là khách nước ngoài.
Thành lập ban chỉ đạo ứng phó với dịch viêm phổi cấp corona.
Đấy, và chúng tôi đã phân công rõ trách nhiệm cho từng đồng chí thành viên ban chỉ đạo.
Đồng thời chúng tôi chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý người nước ngoài, đặc biệt là người Trung Quốc.
Đấy, và những người Việt Nam học tập, du lịch, lao động ở Trung Quốc mà về địa bàn tỉnh Quảng Bình cư trú trong cái thời điểm trước khi diễn ra dịch và sau khi phát hiện dịch.
Và đồng thời hỗ trợ cho các địa phương để triển khai công tác chống dịch ở những vùng sâu vùng xa.
Tiếp tục kêu gọi và tuyên truyền những người dân là hết sức yên tâm, đồng hành cùng với chính quyền.
Cùng với ngành y tế và chính phủ để chúng ta quyết tâm đẩy lùi cái dịch bệnh này.
Trước đó, tỉnh Quảng Bình cũng đã có 4 bệnh nhân nghi nhiễm virus corona.
Trong số đó có một người trở về từ Trung Quốc, một người trở về từ Hoa Kỳ nhưng có quá cảnh tại Hồng Kông.
Hai người còn lại có tiếp xúc với những người nói trên.
Những người này hiện đang được kiểm soát chặt chẽ tình trạng sức khỏe và mọi việc đang nằm trong tầm kiểm soát.
Từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 29 tháng.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Vĩnh Phúc sẽ thực hiện làm việc vào ngày Chủ nhật hàng tuần để tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả cấp hộ chiếu phổ thông cho công dân Việt Nam.
Đồng thời sẽ xem xét cấp hộ chiếu tại nơi cư trú cho những trường hợp đặc biệt.
Đó là những nội dung mới nhất được Công an tỉnh Vĩnh Phúc triển khai thực hiện nhằm tạo điều kiện thuận lợi về thủ tục hành chính cho người dân.
Sau dịp Tết Nguyên đán, số lượng công dân đến phòng xuất nhập cảnh Công an tỉnh Vĩnh Phúc làm thủ tục đề nghị cấp hộ chiếu tăng đột biến.
Dẫn đến việc tiếp nhận hồ sơ bị quá tải.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân trong việc thực hiện thủ tục hành chính về xuất nhập cảnh.
Từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 29 tháng 4 năm 2020, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh sẽ thực hiện làm việc vào ngày Chủ nhật hàng tuần.
Để tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả cấp hộ chiếu phổ thông cho công dân Việt Nam.
Từ năm 2019, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã tham mưu Ban Giám đốc Công an tỉnh cho phép tăng cường tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả cấp hộ chiếu vào ngày Chủ nhật hàng tuần.
Đến nay, sau hơn một năm thực hiện, đơn vị đã nhận được những chuyển biến tích cực.
Vì vậy, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh tiếp tục tăng cường công tác tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu và trả hộ chiếu cho công dân vào ngày Chủ nhật hàng tuần.
Từ nay đến hết ngày 29 tháng 4 năm 2020 để tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân.
Qua thực tế, nhận thấy trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh có nhiều trường hợp cán bộ, công nhân viên chức và nhân dân.
Cần cấp hộ chiếu để đi nước ngoài chữa bệnh, công tác nhưng bị ốm đau, già yếu hoặc vì lý do đặc biệt.
Nên gặp khó khăn trong việc trực tiếp đến cơ quan công an làm các thủ tục cần thiết.
Do đó, trong năm 2020, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh sẽ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thành phố.
Ra soát các trường hợp gặp khó khăn trong việc trực tiếp đến cơ quan công an làm thủ tục đề nghị cấp hộ chiếu.
Để bố trí lực lượng phương tiện tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu lưu động tại nơi chữa bệnh, công tác.
Cư trú của người dân.
Đối với các trường hợp là cán bộ, công nhân viên và nhân dân có nhu cầu đề nghị cấp hộ chiếu.
Nhưng vì bị bệnh, tàn tật hoặc vì một lý do đặc biệt nào đó không trực tiếp đến cơ quan công an để làm thủ tục xin cấp hộ chiếu.
Thì phải gửi đơn đề nghị có xác nhận của công an xã, phường, thị trấn hoặc nơi đang điều trị bệnh.
Sau khi nhận được đơn, phòng quản lý xuất nhập cảnh xem xét nếu thấy lý do chính đáng.
Thì sẽ cử cán bộ trực tiếp đến nơi đang điều trị bệnh, nơi cư trú của người đề nghị.
Để trực tiếp tiếp nhận hồ sơ xin cấp hộ chiếu cho công dân.
Có thể nói, việc cấp phát hộ chiếu phổ thông vào ngày Chủ nhật đã mang lại hiệu quả cao.
Qua đó tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, tiếp tục tô đẹp thêm hình ảnh của lực lượng công an trong lòng quần chúng nhân dân.
Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.